Sau thành công của lần đầu tiên được tổ chức tại Hải Dương vào tháng 4 năm 2000.
Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Chủ trì hội nghị Thủ tướng đối thoại với nông dân có chủ đề.
Tháo gỡ vướng mắc liên kết 6 nhà kiến tạo chuỗi giá trị nông sản.
Sẽ diễn ra vào ngày mai mười tháng mười hai tại thành phố Cần Thơ.
Hội nghị thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có nông dân thành phố Cần Thơ. Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Theo ban tổ chức, trước thềm hội nghị đã có hơn 2.000 câu hỏi của bà con nông dân cả nước.
Gửi đến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc. Các câu hỏi của bà con nông dân tập trung.
Vào ba nhóm vấn đề lớn gồm tiêu thụ nông sản, sản xuất nông nghiệp sạch.
Theo hướng nâng cao giá trị, phát triển bền vững, nhóm câu hỏi về đất đai.
Môi trường, biến đổi khí hậu và vốn, nhóm câu hỏi về nông thôn mới.
Và các vấn đề xã hội ở nông thôn.
Qua hội nghị Thủ tướng Chính phủ đối thoại với giai cấp nông dân lần này.
Thì Hội Nông dân rất là mong muốn những cái đề xuất kiến nghị chính đáng của nông dân.
Mình được tháo gỡ thì từ đó mình cho thấy rằng là cái sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Đối với giai cấp nông dân ngày càng sâu sắc hơn và đặc biệt là vai trò vị thế của nông dân.
Ngày càng xứng đáng với niềm tin của người nông dân gửi gắm vào hội nông dân.
Cuộc đối thoại với nông dân diễn ra trong bối cảnh sạt lở bủa vây.
Đồng bằng sông Kiều Long.
Do vậy những lo ngại về mất đất sản xuất, kế sinh nhai bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tình trạng biến đổi khí hậu, xâm nhập mặn sâu vào nội đồng cũng như những vấn đề.
Mà nông dân thành phố Cần Thơ muốn gửi gắm đến chính phủ, các bộ ngành có những kế hoạch, biện pháp khắc phục.

Chuyên gia, nhà khoa học, các doanh nghiệp đang đồng hành cùng nhà nông, các cơ quan thông tấn báo chí.
Đặc biệt là có sự có mặt đông đảo của bà con nông dân, đại diện cho hàng chục triệu hộ nông dân trên cả nước.